Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp thường trực Chính phủ.
Về nghỉ lễ Tết năm 2018 của cán bộ công chức viên chức.
Theo đó, nghỉ Tết âm lịch từ thứ Tư ngày 14 tháng 2 năm 2018, tức ngày 29 tháng Chạp năm Đinh Dậu.
Đến hết thứ ba ngày 20 tháng 2 năm 2018, dịp lễ Quốc khánh, nghỉ ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và nghỉ bù vào ngày thứ hai mùng 3 tháng 9.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các cơ quan, đơn vị thực hiện lịch nghỉ trên, bố trí các bộ phận làm việc hợp lý.
Để giải quyết công việc liên tục, bảo đảm tốt công tác phục vụ tổ chức nhân dân.
Các cơ quan đơn vị không nghỉ cố định thứ Bảy và Chủ nhật hàng tuần sẽ căn cứ vào kế hoạch cụ thể.
Của mỗi đơn vị để bố trí lịch nghỉ cho phù hợp.